Sáng nay, chủ trì phiên họp thường trực chính phủ với Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh cần tập trung xử lý đối với 3 điểm lây nhiễm lớn ở Đà Nẵng là 3 bệnh viện.
Bệnh viện C Đà Nẵng, Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình và Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá, sau khi phát hiện bệnh nhân đầu tiên.
Thành phố Đà Nẵng đã chủ động bao vây khoanh vùng ổ dịch.
Ngành y tế đã tăng cường chuyên môn, cử cán bộ trực tiếp vào địa phương hỗ trợ xử lý.
Quân khu 5 đã huy động bộ đội hóa học khử trùng nơi có bệnh nhân dương tính.
Tỉnh Quảng Ngãi đã đưa bệnh nhân vào cách ly.
Đà Nẵng đã chủ động giãn cách một bước xã hội như không tụ tập quá 30 người, khuyến cáo hành khách rời Đà Nẵng.
Các hãng hàng không đã chủ động tăng cường hàng chục chuyến bay đưa hành khách rời khỏi Đà Nẵng.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã chủ động triển khai các biện pháp chuyên môn để truy vết.
Bộ Công an đã tích cực xử lý vụ việc đưa người trái phép vào Việt Nam.
Bộ Quốc phòng đã chủ động có các biện pháp giả soát, tăng cường kiểm soát khu vực biên giới cửa khẩu.
Một số địa phương đã có biện pháp chủ động bảo đảm an toàn đối với người từ Đà Nẵng về.
Tuy nhiên, Thủ tướng nhận định tình hình ngày càng phức tạp.
Không những số ca mắc COVID-19 tăng lên mà đã phát hiện ca nhiễm virus SARS-CoV-2 tại Đà Nẵng là virus chủng mới du nhập vào Việt Nam.
Trước tình hình đó, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục đề cao cảnh giác với những biện pháp mạnh mẽ, không để bất ngờ xảy ra trên địa bàn cả nước.
Bằng mọi biện pháp không để virus lan rộng tại Đà Nẵng và các địa phương khác.
Thủ tướng chỉ đạo thành phố Đà Nẵng áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị số 19 ở mức địa phương có nguy cơ cao từ 0 giờ ngày 28 tháng 7.
Cũng trong sáng nay.
Đại diện ngành y tế thành phố Đà Nẵng cho biết là 761 mẫu xét nghiệm đã có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Đây là những trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân mắc COVID-19, hiện đang được cách ly và theo dõi theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Thành phố Đà Nẵng đang thực hiện cách ly 276 trường hợp tại các khu cách ly và bệnh viện, 285 trường hợp theo dõi tại nhà.
Các đơn vị chức năng tiếp tục điều tra dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm đối với những trường hợp tiếp xúc gần F1 với bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, vào ngày hôm nay, Bộ Y tế đã gửi công văn khẩn số 3982 BITGP.
Tới Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương về việc thực hiện xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Bộ Y tế đề nghị giám đốc các sở y tế tỉnh thành phố triển khai rà soát năng lực xét nghiệm tại địa phương.
Chủ động chuẩn bị sẵn sàng các nguồn lực xét nghiệm tại chỗ, bao gồm cơ sở vật chất, trang thiết bị, nhân lực và điều kiện an toàn sinh học cấp 2.
Để kịp thời xét nghiệm virus SARS cov hai.
Các địa phương đầu tư nâng cấp phòng xét nghiệm và các phương tiện thiết bị bổ sung sinh phẩm trong trường hợp cần thiết.
Để thực hiện xét nghiệm virus SARS-CoV-2 bảo đảm hiệu quả phù hợp, tránh lãng phí nguồn lực.
Sở Y tế các tỉnh chỉ đạo các trung tâm kiểm soát bệnh tật, các cơ sở có phòng xét nghiệm đáp ứng điều kiện.
Về cơ sở vật chất, trang thiết bị, nhân lực và an toàn sinh học, tiếp tục liên lạc với các viện vệ sinh dịch tễ.
Viện Pasteur để được tập huấn, tập huấn lại về kỹ thuật xét nghiệm. Hỗ trợ, chia sẻ sinh phẩm xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Để thực hiện xét nghiệm kịp thời.
Sở Y tế các tỉnh liên hệ đề nghị các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur để được đánh giá xác nhận năng lực phòng xét nghiệm.
Khẳng định SARS-CoV-2 trong trường hợp khẩn thiết. Đồng thời, phối hợp với các đơn vị địa phương khác.
Trong việc thực hiện xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Thực hiện chỉ đạo của Ban phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng.
Bệnh viện Đà Nẵng đã được cách ly vào lúc 13 h chiều ngày hôm qua, ngày 26 tháng 7.
Tuy nhiên, do tâm lý lo lắng nên một số bệnh nhân và người nhà đã tự ý bỏ viện.
Bệnh viện Đà Nẵng đã công bố danh sách họ và tên, địa chỉ thường trú của 30 bệnh nhân tự ý bỏ viện.
Trước và sau thời điểm bệnh viện bị phong tỏa.
Theo đó có 15 bệnh nhân điều trị tại khoa ngoại tiết niệu vắng mặt trước 12 giờ ngày 26 tháng 7. 15.
Bệnh nhân điều trị tại khoa tim mạch can thiệp vắng mặt trước 14 h ngày 26 tháng 7.
Hiện Bệnh viện Đà Nẵng đã phát đi thông báo và đề nghị Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Phối hợp chỉ đạo việc giám sát các trường hợp nêu trên.
Tính đến 8 giờ ngày 27 tháng 7, ngoài 3 bệnh nhân mắc COVID-19 đang được điều trị tích cực.
Tại Đà Nẵng còn ghi nhận 12 ca nghi nhiễm COVID-19 đang được cách ly và theo dõi.
Cho đến sáng nay, Đà Nẵng vẫn ghi nhận 3 trường hợp mắc COVID-19, chưa xuất hiện ca mắc mới trong cộng đồng.
Để kiểm soát và hạn chế sự lây lan nhanh của dịch bệnh, vào tối qua.
Lực lượng binh chủng hóa học quân khu 5 đã phun thuốc khử trùng toàn bộ khu vực điều trị.
Của bệnh nhân tại Bệnh viện Đà Nẵng và Bệnh viện C.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu tất cả các bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Phải triển khai nhanh chóng các biện pháp phòng chống dịch ở mức cao nhất.
Ghi nhận tại Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Là một trong số 28 cơ sở được Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng dùng để cách ly.
Khám chữa bệnh và tập trung xét nghiệm điều trị Covid-19 trên địa bàn. Dựa trên kinh nghiệm từ đợt dịch trước, Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Đã duy trì kế hoạch và chủ động xây dựng phương án khám chữa bệnh.
Theo dõi, điều trị các bệnh nhân có biểu hiện nghi nhiễm ở mức cao hơn. Đây là cái đợt mới mà đợt sóng mới của cái đại dịch thôi. Chúng ta luôn luôn là từ những cái đợt trước chúng ta đã dự phòng và điều trị những trường hợp có Covid hoặc là chúng ta đã khống chế cái dịch bệnh một cách rất thành công. Thì lần này cũng thế, bởi vì xung quanh ở các cái trên thế giới, các nước trên thế giới người ta cũng có tình trạng dịch bệnh đang diễn ra rất phức tạp. Cho nên chúng ta không tránh khỏi cũng có những trường hợp nó sẽ đến Việt Nam chúng ta mang theo mầm bệnh. Thì cái việc mà ứng phó từ các cái cấp chính quyền địa phương cho đến bệnh viện chúng ta luôn luôn sẵn sàng. Cái này là cái bệnh nhân không nên lo lắng và hoang mang quá.
Tại thời điểm này, bệnh viện đã thành lập và mở rộng các đội phản ứng nhanh.
Thiết lập đường dây nóng và túc trực 24 trên 24.
Hỗ trợ bệnh viện tuyến dưới khi có yêu cầu.
Sẵn sàng về cơ số thuốc, vật tư y tế, trang thiết bị, máy thở để điều trị khi có ca bệnh.
Đối với trường hợp bệnh nhân.
Khám và bệnh nhân chuyển viện có biểu hiện nghi ngờ sẽ được cách ly ngay tại cơ sở.
Xét nghiệm nhanh yếu tố dịch tễ nhằm hạn chế sự lây lan trong cộng đồng.
bệnh viện khám và bệnh nhân chuyển viện có biểu hiện nghi ngờ sẽ được cách ly ngay tại cơ sở
bệnh viện khám và bệnh nhân chuyển viện có biểu hiện nghi ngờ sẽ được cách ly ngay tại cơ sở
Để có những biện pháp mà phòng ngừa, cách ly cho người bệnh.
Ví dụ như trường hợp mà cần phải cách ly tại nhà thì hướng dẫn cho người ta về địa phương cách ly tại nhà.
Còn những trường hợp mà cần thiết phải nhập viện để cách ly chúng ta cho cách ly luôn.
Bên cạnh việc thực hiện tốt các quy trình phòng chống và điều trị tích cực cho bệnh nhân nhiễm và nghi nhiễm covid 19.
Bệnh viện 199 còn quán triệt đến toàn thể cán bộ nhân viên phải nâng cao trình độ chuyên môn, tránh tình trạng lây nhiễm chéo.
Được biết, đến sáng ngày 22 tháng 7, đã có 1/3 trong số gần 2.000 cán bộ nhân viên y tế tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Được đưa đến cách ly tại khách sạn ven biển mà thành phố đã bố trí.
Trong cuộc họp sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu thành phố Đà Nẵng thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 19 CTTG ở mức địa phương có nguy cơ cao từ 0 giờ ngày 28 tháng 7.
Trước đó, cùng với công an các đơn vị thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng đã ra quân tuyên truyền nhắc nhở người tham gia giao thông.
Về vấn đề đeo khẩu trang, bảo đảm giãn cách xã hội.
Tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Cửa Ô.
Hòa Hải, sáng ngày 27 tháng 7, những trường hợp tham gia giao thông nhưng không đeo khẩu trang được yêu cầu dừng xe.
Các chiến sĩ cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ nhắc nhở, tuyên truyền người dân chấp hành nghiêm việc đeo khẩu trang nơi công cộng.
Cũng như thông tin về tình hình dịch bệnh và yêu cầu giãn cách xã hội.
Với những trường hợp không có khẩu trang sẽ được phát miễn phí.

cảnh sát giao thông cửa âu hải sáng ngày hai mươi bảy tháng bảy những trường hợp không có khẩu trang được yêu cầu giãn cách xã hội